Tại Hà Nội, sáng nay đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tới đặt vòng hoa, viếng và ghi sổ tang tưởng niệm lãnh tụ Cuba Fidel Castro tại Đại sứ quán Cuba.
Thay mặt Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Nguyễn Thiện Nhân gửi tới Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi Cuba là đất nước anh em đặc biệt.
Nhân dân Việt Nam vô cùng ngưỡng mộ sự cống hiến to lớn của đồng chí Fidel Castro Ruz cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, phát triển đất nước Cuba.
Đóng góp cho phong trào đấu tranh vì độc lập dân tộc, hòa bình và tiến bộ trên thế giới.
Cũng như ủng hộ Việt Nam trong những năm tháng đấu tranh giành độc lập dân tộc, thống nhất đất nước và xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân tin tưởng rằng nhân dân Cuba anh em sẽ vượt qua đau thương mất mát to lớn này.
Tiếp tục đoàn kết bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên đất nước Cuba.